Tình trạng cát sỏi bị khai thác trái phép tràn lan diễn ra ở nhiều địa phương trên cả nước đã gây ô nhiễm môi trường, sạt lở nghiêm trọng bờ sông.
Và tác động xấu đến tình hình an ninh trật tự, đe dọa cuộc sống của người dân địa phương, gây bức xúc trong xã hội.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã yêu cầu các lực lượng chức năng mở đợt cao điểm trấn áp tội phạm khai thác cát trái phép.
Từ ngày 15 tháng 3 tới ngày 1 tháng 6.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu các lực lượng chức năng cần mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm khai thác cát trái phép.
Từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 1 tháng 6, đồng thời tạm dừng cấp phép xuất khẩu cát nhiễm mặn tận thu từ các dự án xã hội hóa.
Với chức năng quản lý nhà nước trên lĩnh vực tài nguyên khoáng sản, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã và đang tập trung thực hiện các giải pháp cần thiết.
Để lập lại trật tự kỷ cương trong quản lý, khai thác và sử dụng loại khoáng sản này.
Theo Tổng cục trưởng Tổng cục Địa chất và Khoáng sản Việt Nam, Bộ Tài nguyên và Môi trường, tình trạng khai thác trái phép gia tăng là do cát sỏi lòng sông.
Thường có ở các khu vực ranh giới giữa hai hay nhiều địa phương cấp tỉnh, huyện, xã nên khi có hoạt động khai thác trái phép.
Việc kiểm tra, xử lý gặp nhiều khó khăn nếu không có sự phối hợp nhịp nhàng, đồng bộ giữa các địa phương liên quan.